Tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam tổ chức khai mạc Đại hội đại biểu lần thứ 5.
Nhiệm kỳ 2015-2020, Trung tướng Nguyễn Tân Cương.
Ủy viên Trung mương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng dự và chỉ đạo đại hội.
5 năm qua, lực lượng cảnh sát biển luôn nhận được sự quan tâm của Đảng.
Nhà nước, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng và thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ Cảnh sát biển.
lần thứ bốn nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
2015-2020, toàn lực lượng cảnh sát biển đạt nhiều thành tựu quan trọng, toàn diện trên các nhiệm vụ chính trị trọng tâm.
Tạo dấu ấn nổi bật trong quá trình xây dựng, phát triển và trưởng thành của lực lượng.
Và thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ tuần tra, kiểm tra, kiểm soát, cứu hộ cứu nạn.
Thực thi pháp luật trên biển, kịp thời phát hiện, đấu tranh, ngăn chặn.
Xử lý có hiệu quả các tình huống, nhất là về an ninh quốc gia.